Tính đến 16 giờ ngày hôm nay, tức mùng 6 Tết Nguyên đán, cả nước đã xảy ra 276 vụ tai nạn giao thông.
Làm 183 người tử vong, 241 người bị thương. Đây là con số vừa được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đưa ra sau 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Như vậy, sau 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, toàn quốc đã xảy ra 276 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 183 người, bị thương 241 người, chủ yếu là tai nạn giao thông đường bộ và đường sắt.
Không có tai nạn giao thông đường thủy.
Trong đó xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào ngày tám tháng 2 trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Hoàng Quỳ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã phát hiện và xử lý hơn 21 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền trên 12 tỷ đồng, bắt giữ gần 4 phương tiện và 3 giấy tờ các loại.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong 9 ngày nghỉ Tết Kỷ Hợi 2019 trên toàn quốc.
Đã được duy trì ổn định so với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018.
Số vụ tai nạn giao thông đã giảm 46 vụ, giảm 60 người chết, giảm 31 người bị thương.
Bên cạnh đó, trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Tại các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Về cơ bản đã không xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.